Ngày 25 tháng 9 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp cùng các đơn vị tổ chức hội thảo quản lý rác thải nhựa đại dương.
Hướng tới bảo tồn đa dạng sinh học và môi trường sống của các loài thủy sản.
Trọng tâm của hội thảo là thảo luận các quan hệ đối tác nhằm hỗ trợ xây dựng kế hoạch hành động.
Giảm ô nhiễm rác thải nhựa từ ngành thủy sản, chia sẻ kinh nghiệm địa phương trong công tác quản lý rác thải nhựa.
Và hướng tới những cam kết tự nguyện nhằm giảm thiểu rác thải nhựa từ ngành thủy sản.
Tại hội thảo các kinh nghiệm quốc tế và địa phương về giảm rác thải nhựa trong đánh bắt và nuôi trồng thủy sản.
Được chia sẻ và từ đó kêu gọi các cam kết tự nguyện từ các bên liên quan.